Thực hiện chỉ đạo về sản xuất thủy sản trong năm 2018, tại Yên Bái, tính trong 5 tháng đầu năm.
Sản lượng thủy sản đạt hơn 2.900 tấn, cao hơn 50% so với năm 2017.
Đứng đầu các tỉnh Tây Bắc về phát triển nuôi trồng thủy sản.
Theo đó, các cơ sở nuôi trồng thủy sản tập trung chuẩn bị tốt các điều kiện về vật tư.
Con giống, chăm sóc tốt đàn cá bố mẹ nhằm sản xuất đủ về số lượng và chất lượng con giống.
Cung ứng kịp thời giống cá cho nhu cầu nuôi trồng thủy sản trong dân.
Tri cục Thủy sản cần tăng cường thêm các biện pháp chống khai thác, đánh bắt thủy sản trái phép.
Tăng cường công tác phòng bệnh, chống nóng cho đàn cá trong mùa nắng nóng.
Cùng với đó, tiếp tục phát triển nghề nuôi cá lồng ở những địa phương có điều kiện về hồ đập.
Công trình thủy lợi như Lục Yên, Yên Bình, Trấn Yên, Văn Chấn.
Hiện nay, diện tích nuôi trồng thủy sản toàn tỉnh Yên Bái đạt trên 2.400 ha.
Với gần 1.100 lồng cá, tổng giá trị ước đạt gần 150 tỷ đồng.